Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Ninh phối hợp với các đơn vị liên quan đã bắt quả tang 7 đối tượng.
Đang có hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức mua bán số lô số đề.
Bước đầu đấu tranh, phòng cảnh sát hình sự làm rõ Tống Minh Phong, 40 tuổi, ở phường Đông Ngàn, thị xã Từ Sơn.
Cầm đầu ổ nhóm tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức mua bán số lô số đề.
Tại địa bàn thị xã Từ Sơn, huyện Yên Phong và các tỉnh lân cận.
Chỉ tính trong ngày 26 tháng 4, tổng số tiền các đối tượng dùng để đánh bạc là khoảng hơn 1 tỷ 700 triệu đồng.
Tiến hành khám xét nhà Phong, cơ quan công an lại thu giữ thêm 500 triệu đồng, 4 máy tính và nhiều tăng vật khác liên quan.